Còn trong ngày hôm nay, Công an tỉnh Sơn La đã tiến hành khởi tố vụ án, bắt tạm giam 3 đối tượng là Nguyễn Hữu Thụ, Đỗ Văn Tuân và Nguyễn Văn Thạch cùng trú tại phường Triềng Lề, thành phố Sơn La về hành vi giết người.
còn trong ngày hôm nay công an tỉnh sơn la đã tiến hành khởi tố vụ án bắt tạm giam ba đối tượng là nguyễn hữu thụ đỗ văn tuân và nguyễn hữu thụ